Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và bắt giữ hai vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng chú ý là qua hai vụ việc này, cơ quan công an cũng đã thu giữ hàng chục gói ma túy được ngụy trang dưới dạng gói bột thực phẩm hương dâu pha để uống.
Và đây là những loại ma túy lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây đang tiếp nhận giám định một số mẫu vật là tăng vật của một vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy do công an thành phố Nha Trang phát hiện chuyển đến.
Trong gói bao bì có hình thức bắt mắt này là chất bột có màu trắng đục. Chất bột này có mùi hương dâu.
Qua công tác giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, thì thành phần chủ yếu trong chất bột này là ma túy tổng hợp MDMA.
Chất bột trong các cái gói được đóng gói như thế này thì có chứa rất là nhiều tạp.
Chất khác nhau, vừa có caffeine nè, vừa có những thành phần của chất ngủ.
Nhưng mà thành phần cao nhất ở trong cái chất bột này đó là thành phần của chất ma túy MDMA.
MDMA đã được quy định trong danh mục các chất ma túy và tiền chất có tác dụng lên hệ thống thần kinh trung ương.
Gây nghiện, gây ảo giác và hoang tưởng. Nếu sử dụng với liều lượng cao sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Trong chưa đầy.
Một tuần gần đây.
Trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Đã phát hiện bắt giữ hai vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điểm đáng chú ý trong hai vụ việc này là ngoài phát hiện thu giữ những loại ma túy truyền thống.
Cơ quan công an còn phát hiện thu giữ những gói bột được đóng trong loại bao bì bắt mắt có in hình quả dâu.
Bên ngoài có ghi chữ Crispy Fish.
Trên bao bì gói bột này có in các thành phần thường thấy của loại nước uống trái cây.
Tuy nhiên, bao bì không ghi thông tin của nhà sản xuất cũng như xuất xứ của sản phẩm.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng bị bắt giữ.
Thì những gói bột này là một dạng ma túy được mua từ một địa phương phía Nam để bán lại kiếm lời.
Đây là loại ma túy lần đầu tiên bị công an thành phố Nha Trang phát hiện thu giữ.
Ma túy nước dâu là một loại ma túy mới được biến tướng núp bóng dưới dạng gói bột pha thực phẩm.
Đặc biệt là loại ma túy này có thể hòa tan với nước uống để uống nên dễ ngụy trang thành các loại nước giải khát.
Khi nhìn bề ngoài của bao bì thì hầu hết mọi người sẽ cho rằng đây là một gói nước uống giải khát chứ không phải ma túy.
Đây là một hình thức và thủ đoạn rất mới, rất tinh vi của tội phạm.
Đã là ma túy thì dù loại nào thì cũng sẽ mang độc tố.
Loại ma túy càng mới thì lượng độc hại và sự tàn phá cơ thể sẽ càng cao hơn so với các loại ma túy trước đó.
Việc sử dụng ma túy nước dâu sẽ gây ra ảo giác, hoang tưởng, bị kích động mạnh, dễ nóng tính.
Phát sinh ra cảm xúc thù hận, dễ mất kiểm soát hành vi.
Nếu sử dụng quá liều có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Theo cơ quan công an, ngoài ma túy được ngụy trang dưới dạng nước dâu.
Ở một số địa phương trong nước đã phát hiện loại ma túy dưới dạng nước xoài.
Những loại ma túy này được sử dụng pha để uống nên được ngụy trang như một loại nước giải khát.
Đây là hình thức thủ đoạn rất mới và những sản phẩm này nếu được tiêu thụ ở các trường học.
Hay các khu vui chơi thì sẽ rất nguy hiểm, gây tác hại khôn lường cho xã hội.
Và khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện, ngăn chặn.